Vụ sạt lở đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tuyến sông Vàm Nao, nhánh sông Hậu, ấp Mỹ Hội, xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã khiến 106 căn nhà và một nhà máy xay xát phải di rời khẩn cấp, một trường tiểu học buộc phải đóng cửa.
Sáu căn nhà chìm xuống sông, hàng tỷ đồng của bà con bỗng nhiên mất trắng.
Đến thời điểm hiện tại, nguyên nhân của vụ việc vẫn đang được nghiên cứu.
Tuy nhiên, các nhà khoa học và quản lý đã xác định một số nguyên nhân chủ yếu có thể gây ra vụ sạt lở.
Nguyên nhân xảy ra vụ việc là do yếu tố tự nhiên nhiều hơn, với việc hợp lưu giữa hai dòng sông tạo ra hồ xoáy.
Tuyến hợp lưu giữa sông Vàm Nao và sông Hậu đã tạo nên các dòng chảy xoáy bất thường, tác động lên đường bờ, tạo mái dốc thẳng đứng.
Trên bờ sông lại có nhiều công trình kiên cố, trường học, nhà máy, cơ sở sản xuất kinh doanh, chợ, tăng yếu tố tải trọng tác động.
Phần nữa, nền đất đang chịu tải bị xoáy làm mất ổn định nên diễn biến sạt lở thời gian tới là khả năng rất cao.
Đó. Thì là nó gọi là sông đây là.
Thì cái chỗ này tôi nghĩ là ngày xưa nó là cái rạch Cái Tắc ở đây.
Rồi nó dời xuống này, chỗ này nó có một cái nữa đó là kêu là cái.

Cái này mấy chục hecta.

Trong đất liền á. Thì sẽ có tới khoảng 80% phù sa là bị giữ lại ở trên các hồ đập, không về được đồng bằng sông Cửu Long nữa. Và đó chính là một trong những nguyên nhân mà làm cho đồng bằng sông Cửu Long ngày càng bị sụt lún. Theo các cái số liệu nghiên cứu mới nhất và chưa đầy đủ thì đồng bằng sông Cửu Long đang bị sụt lún khoảng cỡ khoảng 2.
Mặt khác, một yếu tố tác động nữa cũng có thể dẫn đến tình trạng sạt lở.
Tại bờ sông Vàm Nao những ngày qua là hình thái các đoạn sông tại khu vực thuộc dạng cua cong.
Áp lực nước tăng chảy mạnh khi qua cung bờ lõm.
Một số đoạn bị thu hẹp bởi quá trình phát triển bãi bồi đối diện, làm giảm tiết diện mặt cắt ướt.
Kết cấu địa chất hình thành đất bở rời, gắn kết yếu cũng gây sạt lở.
Trở lại những ý kiến về việc có chăng vụ việc sạt lở tại bờ sông Vàm Nao do khai thác cát.
Vấn đề khai thác cát, kể cả khai thác khoáng sản nói chung trên địa bàn tỉnh An Giang.
Thì chúng tôi đã quản lý theo quy hoạch.
Và tất cả những quy hoạch này chúng tôi đều thực hiện một cách khoa học dựa trên là cơ sở của các chuyên gia.
Và cấp phép khai thác thì chúng tôi cũng cấp phép theo đúng quy trình quy định và có đánh giá tác động môi trường.
Cho nên vấn đề khai thác cát này trước mắt chúng tôi chưa thể khẳng định rằng việc khai thác cát là nó ảnh hưởng đến việc sạt lở.
Tuy nhiên, theo ý kiến của các chuyên gia thì hầu hết các chuyên gia đều cho rằng.
Tại cái khu vực sạt lở ở trên sông Hậu của xã Mỹ Hội Đông.
Thì do đây là cái điểm mà nó hợp lưu giữa hai cái dòng chảy của nhánh sông Hậu và sông Vàm Nao đổ xuống.
Cho nên nó tạo thành cái dòng nước xoáy và lâu ngày nó bào mòn vào dưới đáy sông.
Và nó gây nên những cái hố xói lớn, tạo nên cái trọng lực lớn để dễ dẫn đến nguy cơ sạt lở.
Nguyên nhân cuối cùng vụ việc sạt lở sẽ được các nhà chuyên môn đưa ra khi tiến hành các quan trắc và nghiên cứu sâu.
Tuy nhiên, việc dự báo, đánh giá ban đầu để đề phòng sạt lở vẫn là bài học mà chúng ta phải xem xét thấu đáo.
Để phát triển đời sống nhân dân trong thời gian tới.